Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu sẽ là tin tức về áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 13 h ngày 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới đã ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Nam Định đến Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ suy yếu thành một vùng áp thấp và di chuyển nhanh về hướng Tây và đi vào đất liền nước ta.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của bão, trong chiều và tối nay ngày 14 tháng 10, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ sẽ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động.
Ngoài ra ở vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm từ 4 đến 10 km xuống còn dưới 2 km trong mưa bão, biển động.
Trở lại thời tiết trên đất liền, trong đêm nay và ngày mai, những cơn mưa vẫn tiếp tục xảy ra tại các tỉnh miền Bắc nước ta.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to nên nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi vẫn có khả năng.
Do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh nên nhiệt độ khá thấp, tiết trời xe lạnh với nền nhiệt độ chỉ ở mức là 19 đến 25 độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt cao hơn đôi chút.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh thuộc khu vực Bắc và Trung Trung Bộ, mưa lớn sẽ còn tiếp diễn trong đêm nay.
Và ngày mai với nhiều điểm có mưa to, có nơi xảy ra mưa rất to, với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 50 đến 100 mm, có nơi là trên 150 mm.
Phần còn lại là khu vực Nam Trung Bộ thì sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Vì vậy, nguy cơ sạt lở đất đá ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông vẫn còn ở mức cao.
Đặc biệt là tại khu vực Trung Trung Bộ, nên người dân tại đây cần chủ động phòng tránh.
Do mưa nhiều và có sự kết hợp của không khí lạnh nên nhiệt độ ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế khá thấp.
Chỉ ở mức là 21 hai mươi bảy độ. Còn khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận nhiệt độ cao hơn đôi chút, đạt trong khoảng là 23 ba mươi 31 độ.
Nằm xa hơn về phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên sẽ có mưa rông trên diện rộng, cục bộ xảy ra mưa to.
Trong cơn mưa thì cần đề phòng với hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Thời gian mưa chủ yếu về chiều và tối, trong ngày thì sẽ có những khoảng nắng yếu nên nhiệt độ ít biến đổi.
Mức nhiệt độ cao nhất duy trì ở mức là 26 hai mươi 9 độ tại Tây Nguyên, còn Nam Bộ là 28 ba mươi 31 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, nhiều mây, có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to với gió đông bắc đến bắc cấp 2, cấp 3.
đêm và sáng trời lạnh nhiệt độ từ hai mươi đến hai mươi năm độ